Hạt Kiểm lâm huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước cho biết vừa phát hiện một vụ phá rừng nghiêm trọng xảy ra tại khoảnh 7, tiểu khu 363 trên địa bàn nông lâm trường Tân Lập, xã Tân Lợi, thuộc quản lý của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cao su Bình Phước.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện có 24 cây rừng đã bị chặt hạ, các đối tượng vi phạm tẩu tán khỏi hiện trường 13 cây gỗ, chỉ còn lại 22 khúc gỗ tròn hơn 3 mét khối, gồm gỗ lòng mang, trầm, rẻ, rái ngựa, trò chai.
Do không xác định được chủ sở hữu hợp pháp số gỗ bị khai thác trái phép nên hiện số gỗ đang được tạm giữ tại chốt bảo vệ rừng liên xã Tân Hòa, Tân Lợi để xác minh điều tra.
Trong báo cáo về tình hình quản lý và bảo vệ rừng của Chi cục Kiểm lâm tỉnh Bình Phước cho biết, trong 9 tháng vừa qua, địa phương này xảy ra 24 vụ phá rừng trái phép và hàng chục vụ vi phạm quy định chung về quản lý bảo vệ rừng, vận chuyển, chế biến và kinh doanh lâm sản trái pháp luật.